Vừa qua tại tỉnh Đắk Lắk đã xảy ra một vụ tai nạn hy hữu khi một thiếu niên đặt mua hai loại chất lạ trên mạng xã hội về để chế ra phân bón cho cây trồng.
Sau khi trộn hai chất đó vào một chai nhựa lắc đều để cho tan thì bỗng nhiên phát nổ lớn, khiến thiếu niên này bị đa chấn thương.
Nạn nhân Nguyễn Xuân Hiến, 15 tuổi, nhập viện đa khoa tỉnh Đắk Lắk trong tình trạng bị đa chấn thương, bỏng vùng mặt, bụng, cụt hai tay và hôn mê sâu.
Ngay sau khi tiếp nhận, các bác sĩ đã tiến hành cấp cứu, phẫu thuật cắt và làm mỏm cả hai tay cho nạn nhân do cả hai tay bị cụt không thể cứu vãn.
Đây là hậu quả khi Hiến lên mạng dò tìm mua hai loại phân bón về để bón cho cây cảnh trong vườn.
Sau khi nhận được hàng từ người chuyển phát nhanh, Hiến cho hai loại phân này cùng hai con ốc vít bằng kim loại và nước vào cùng một chai nhựa lắc đều với mục đích hòa tan.
Trong lúc đang lắc thì chai nhựa phát nổ dẫn đến vụ tai nạn thương tâm trên.
Cháu vào internet, cháu đặt mua hai loại phân đó.
Đến khi người ta gửi về là cho trộn là bỏ cho cây.
Xong rồi đổ nước vô hắn không đều á.
Rồi thấy không đều cháu bỏ hai con ốc qua lắc cho đều.
Nhưng mà lắc được chập tự nhiên nổ.
Tỉnh lại rồi thấy không còn tay nữa.
Lúc đó khoảng 3 giờ rưỡi thì tôi trực ra tiếp nhận liền và chỉ làm công thức máu rồi.
Và hồi sức, sau đó chuyển đến mổ.
Và còn giải thích cho gia đình.
Rõ tình trạng bệnh như vậy đó.
Sau khi khám phá thì hai cái bàn tay dập nát lên cổ tay.
Và rất nhiều vết thương ở vùng bụng này, vùng mặt này.
Rồi hai đùi ở mặt trước.
Thì tôi được làm hết xong xuôi.
Thì sau đó tôi trực là mổ cắt cụt hai bàn tay.
Và cắt lọc các vết thương phần mềm nhỏ.
Và hồi sức ổn định, sau đó sáng nay chuyển xuống khoa.
Hiện nay sức khỏe của bệnh nhân đã dần ổn định.
Tinh thần tỉnh táo và không còn hôn mê.
Tuy nhiên, các bác sĩ vẫn đang tích cực theo dõi chữa trị vết thương.
Qua đây mọi người cần lưu tâm, cẩn trọng khi đặt mua các loại hóa chất.
Hay phân bón hóa học trên mạng internet để tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.